Nhắc đến cái tên Đặng Văn Đông, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Rau quả, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Hoa cây cảnh, có lẽ.
Những ai đang công tác trong ngành hoa, cây cảnh nước ta không chỉ biết đến ông là một nhà quản lý tiến thủ, tài năng, mà còn biết đến ông là một nhà nghiên cứu, chủ nhiệm nhiều đề tài khoa học cấp bộ, cấp nhà nước, đồng thời còn là một người bạn rất gần gũi, thân thiết với người dân.
Mỗi một công trình khoa học đã công bố hay mỗi việc ông làm đều đóng góp một phần không nhỏ vào sự nghiệp phát.
Triển khoa học nông nghiệp nói chung và sự phát triển của ngành hoa, cây cảnh nói riêng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông, quê ở làng Vân Đài, xã Chí Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bởi sinh ra trên quê hương vốn có truyền thống cách mạng.
Vẻ vang, lao động cần cù, sáng tạo, nên ngay từ nhỏ, truyền thống quê hương đã thắp sáng ngọn lửa đam mê, lòng nhiệt huyết phấn đấu trong ông.
Đặc biệt, trong tâm trí, ông không bao giờ quên được công lao chăm sóc và sự rèn giũa nuôi dạy các con nên người của đấng sinh thành.
Sự nghiêm khắc và cầu thị con chữ của cha mẹ đã ảnh hưởng sâu sắc đến việc hình thành và phát triển nhân.
Cách của ông trong chặng đường quản lý và nghiên cứu khoa học về sau. Ngay từ nhỏ thì tôi rất có niềm yêu cái ngành nông nghiệp, thường phụ giúp bố mẹ trồng rau các loại. Thì lớn lên khi học xong phổ thông trung học, giữa cái thời điểm mà biên giới Việt Trung.
Khá căng thẳng. Thế cho nên là tôi cũng như rất nhiều thanh niên khác là học xong phổ thông trung học cái là chưa kịp thi đại học là phải lên đường làm nghĩa vụ quân sự ngay.
Tôi thấy quê hương mình nghèo quá, nhiều người dân rất là nghèo, họ không có việc làm và từ đó không có cái thu nhập gì cả.
Thế tôi cũng luôn luôn đau đáu trăn trở xem làm cái gì đó để cho chính bản thân mình và giúp cho quê hương.
Sau khi xuất ngũ, chàng thanh niên Đặng Văn Đông đăng ký dự thi và ghi tên mình trong danh sách trúng tuyển trường Đại học Nông nghiệp 1 Hà Nội.
Lúc đó, ông cũng không hay rằng chính lối rẽ này đã đưa mình đến với niềm đam mê nghiên cứu hoa, cây cảnh của nước nhà.
Được các thầy giáo tạo điều kiện cho đi thực tập nghề và làm phụ một số công việc đã giúp ích rất nhiều cho ông trong việc trau dồi.
Kiến thức chuyên môn và nhất là nuôi dưỡng lòng đam mê với hoa và cây cảnh.
Hàng ngày được mày mò trong phòng thí nghiệm, nghiên cứu sự sinh trưởng và phát triển của các giống cây, giống hoa, chàng thanh niên Đặng Văn Đông càng trân trọng hơn ý nghĩa cuộc sống.
Tôi thấy rằng đối với nông nghiệp, không chỉ cây lúa, cây ngô, cây khoai như ở quê tôi với có thể làm giàu được, mà ở đất nước Việt Nam có rất.
Đặng Văn Đông, lĩnh vực hoa, cây cảnh tuy đã phát triển lâu đời, nhưng trước những năm 1994, hầu như chưa có ai quan tâm nghiên cứu.
Người dân sản xuất theo kinh nghiệm là chính.
Thời điểm đó, tại cơ quan không có người chuyên môn sâu dẫn dắt, không có tài liệu tham khảo.
Ông đã phải tự tìm tòi các tài liệu nghiên cứu, đồng thời kết hợp với việc học từ những người đi trước.
Từ những nghệ nhân, người nông dân giỏi qua sách báo.
Để tìm ra định hướng cho mình.
Sau một năm bắt tay vào nghiên cứu từ những đối tượng, những vấn đề dễ.
Sau đó là nghiên cứu theo chiều sâu, nghiên cứu những vấn đề khó.
Ông được bổ nhiệm làm nghiên cứu viên và bắt đầu hành trình trở thành một nhà khoa học.
Sau bao nhiêu năm làm nghiên cứu với các mô hình trồng hoa của bà con nông dân, hoạt động khoa học và chuyển giao công nghệ được Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông tập trung vào hai hướng chính.
Thứ nhất là chọn tạo, lưu giữ, bảo tồn nguồn gen các giống hoa và cây cảnh cho các đối tượng hoa truyền thống và hoa mới lạ như hoa cúc, hoa hồng, hoa đồng tiền, hoa lay ơn, hoa cẩm chướng, hoa đào.
Hoa mai, hoa cát tường, hoa lan hồ điệp, hoa lan đai châu, hoa ly ly.
Thứ hai là nghiên cứu các biện pháp lưu giữ và nhân nhanh giống, biện pháp kỹ thuật thâm canh, bảo vệ thực vật, điều khiển sinh trưởng nở hoa cho các đối tượng cây hoa và cây cảnh chính phổ biến trong sản xuất.
Phó giáo sư có một cái sức làm việc.
Không mệt mỏi và có một cái niềm đam mê với cái công việc rất là cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông thì đã có rất nhiều những cái công trình nghiên cứu mà đã đi vào thực tiễn.
Thì trong đó thì có cái quy trình sản xuất hoa lan hồ điệp quy mô công nghiệp là một trong những quy trình mà tôi thấy là nó mang lại cái hiệu quả cao nhất và ấn tượng nhất với tôi.
Bởi vì cái lan hồ điệp thì trước đây nó chưa được phổ biến ở Việt Nam và Phó giáo sư đã nghiên cứu các cái quy trình công nghệ và sản xuất thử nghiệm áp dụng vào thực tiễn.
Bên cạnh việc nghiên cứu khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông cũng thường xuyên gặp gỡ bà con nông dân các vùng miền để trao đổi, chuyển giao công nghệ trồng hoa, cây cảnh.
Với bà con nông dân tại vườn hoa Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông đã trở thành một người bạn tri kỷ.
Bất kể mưa nắng, bất cứ khi nào bà con cần, ông đều sẵn sàng có mặt, kịp thời chia sẻ kinh nghiệm và trao đổi kỹ năng trồng trọt, cách chăm sóc, cách diệt trừ sâu bệnh.
Thay vì trước đây, chất lượng và số lượng hoa thu hoạch được phải phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết, thì giờ đây, khi trồng hoa theo công nghệ cao, bà con hoàn toàn có thể làm chủ và điều khiển được nhiệt độ, độ ẩm theo ý muốn, mà không lo bị ảnh hưởng bởi các tác nhân bên ngoài, đảm bảo hoa sinh trưởng và phát triển tốt cho năng suất cao.
Đối với nhà công nghệ thì nó rất.
Tốt cho cây trồng, có thể là cho hoa nở theo ý muốn được. Thế là cái tác dụng của cái nhà công nghệ cao là nó rất lớn. Sau khi gia đình tôi làm thì tôi muốn là cũng vận động như vậy là rất là nhiều các cái anh em mà trong làng, trong xã và trong hợp tác xã hoa là cũng cố gắng bây giờ mình sẽ đầu tư để phát triển cái công nghệ cao.
Tốc độ phát triển hoa của chúng tôi từ năm 2012 đến 2014 là một cấp số nhân.
Chúng tôi tổng kết cái sản xuất hoa và lãnh đạo địa phương khẳng định là nghề hoa đã là một cái nghề cứu cánh cho nông dân Xuân Quan.
Từ chỗ mà cái thu nhập nông nghiệp của chúng tôi thuần túy chỉ khoảng độ vài chục tỷ một năm. Năm 2014 chúng tôi đã có thu nhập từ ngành hoa khoảng xấp xỉ 100 tỷ.
Thế thì có được cái như thế thì ngoài cái sự nỗ lực của định hướng của lãnh đạo địa phương chúng tôi, như nỗ lực của nông dân Xuân Quan, thì một cái phần không nhỏ đó là.
Không phải là chúng ta mang chuyển giao cho dân, cho tiền dân mà họ đã nhận, bởi vì người dân mình là cũng phải mắt thấy tai nghe tay sờ, họ phải thấy hiệu quả thực sự.
Muốn làm được điều đó thì chúng đôi khi thì những cán bộ chuyển giao như chúng tôi phải có cái sự bảo hành, hoặc là phải góp vốn cùng với dân để làm những cái mô hình cho nó thành công.
Chúng tôi xác định là cái người mà đi, những cán bộ đi truyền giáo này phải thực sự.
Hiểu sâu về cái đối tượng cây đó và phải trải qua cái thực nghiệm.
Từ những kết quả nghiên cứu, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông đã chuyển giao kết quả vào sản xuất.
Vừa giúp người dân trong lao động, vừa để kiểm chứng và hoàn thiện thêm các quy trình công nghệ đã nghiên cứu.
Các giống hoa, cây cảnh do ông và các đồng nghiệp chọn tạo đã.
Và đang được chuyển giao cho khoảng 100 cơ sở nghiên cứu, sản xuất về hoa, cây cảnh ở hơn 30 tỉnh, thành khắp mọi miền trên cả nước.
Các mô hình do ông chuyển giao đã cho thu nhập từ 500 triệu đến 1.

Từ chỗ cách đây 10 năm, người dân miền Bắc hầu như không trồng được hoa li li.
Đến nay, nhờ có sự đóng góp của ông và đồng nghiệp, hầu hết các tỉnh miền Bắc đều trồng được hoa li li vào vụ đông xuân.
Sản lượng trên 50 triệu cây, cành trên năm, chất lượng hoa không thua kém nhập khẩu.
Từ chỗ trước đây chúng ta đều phải nhập khẩu hoa lan hồ điệp.
Đến nay, người dân Việt ở nhiều tỉnh thành đã nuôi.
Trồng thành công được giống hoa lan quý này theo công nghệ hiện đại.
Từ chỗ người dân trước đây chỉ trồng hoa, cây cảnh theo kinh nghiệm là chính.
Đến nay, hàng vạn người đã biết đến khoa học kỹ thuật và áp dụng khoa học kỹ thuật để trồng hoa thành công.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho gia đình và lợi ích cho cộng đồng, xã hội.
Nói về tiến sĩ Đặng Văn Đông thì cá nhân tôi chỉ gói gọn trong một câu là con người tuyệt vời.
Tiến sĩ rất là nhiệt tình với nông dân.
Anh rất muốn rằng cái sự giúp đỡ, sự hỗ trợ và sự phổ biến khoa học kỹ thuật của anh ấy.
Muốn rằng người nông dân làm được ra kết quả, chứ không phải rằng là chỉ phổ biến xong rồi thôi.
Chúng tôi thành lập một cái hội hoa lan của xã, thì tiến sĩ cũng vào, cũng thành một thành viên của hội hoa lan.
Cũng họp hành rồi cũng cùng với bà con như vậy là liên hoan rồi cùng với.
Chứ không có phân biệt là nông dân hay là tiến sĩ hay là gì cả.
Tôi thấy là cái đấy là cái nhà khoa học đã rất là gần với người nông dân, đấy là một cái điểm đáng mừng.
Mà tôi mong muốn là các nhà khoa học thì phải gần gần gần nông dân hơn nữa.
Để làm sao mà cái ngành nông nghiệp của Việt Nam này có thể bắt nhịp với xu thế phát triển của thế giới.
Không chỉ giúp đỡ bà con nông dân trong sản xuất.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông.
Cũng dành sự quan tâm đặc biệt đến nhóm đối tượng sinh viên mới ra trường có ý định khởi nghiệp.
Với chị Lê Thị Thu Hằng, cựu sinh viên Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Thì những kinh nghiệm thực tế được thầy chia sẻ luôn giúp ích cho chị rất nhiều.
Trong thời gian đầu mới chập chững khởi nghiệp và đầu tư vào vườn hoa hồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông luôn tạo cơ hội cho các bạn sinh viên.

Hỗ trợ kiến thức trong lĩnh vực sản xuất hoa công nghệ cao.
Và coi đây là một trong những hướng khởi nghiệp tốt cho các bạn sinh viên sau khi ra trường.

Còn ngồi trên ghế nhà trường thì mình đã cùng thầy tham dự một số các cái đề tài nghiên cứu khoa học.
Và cứ từ cái niềm đam mê hoa, từ cái cảm hứng mà thầy dẫn dắt mình đi hết loại hoa nọ đến loại hoa kia.
Và dần dần sau khi mà tốt nghiệp thì mình cũng đã được thầy định hướng, hướng dẫn, hỗ trợ về kỹ thuật.
Và cũng như là quá trình khởi nghiệp.
Còn gặp rất nhiều khó khăn từ chuyên môn đến kỹ năng thì thầy đã định hướng, đã tư vấn.
Và mình tìm thấy là cái con đường, cái niềm đam mê của mình và đặc biệt là cái sở thích của mình.
Cũng như là nhu cầu của thị trường. Thì thầy đã dẫn dắt chỉ bảo để mình có thể đi được đúng hướng.
Không phải là mọi thứ lý thuyết mà áp dụng ra.
Đều có thể thành công.
Đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp, lĩnh vực sinh học này thì cái cây cối nó luôn luôn biến động.
Nhất là nó lại ảnh hưởng của điều kiện thiên nhiên, thời tiết.
Chính vì vậy mà không phải ai làm nông nghiệp cũng mang đến hiệu quả thắng lợi.
Những cây lúa, cây ngô của chúng ta, cây ăn quả của chúng ta phát triển.
Bởi vì chúng ta đã kế thừa tới hàng trăm năm nay từ ông cha truyền lại.
Nhưng có những cái đối tượng cây mới, ví dụ như cái ngành cái hoa cây cảnh.
Rất nhiều đối tượng mới vào trong đây.
Thì có những cây chúng ta có kinh nghiệm nhưng có những cây hoàn toàn mới với chúng ta.
Thì học cái lý thuyết mà áp dụng vào thực tiễn càng cả là một quá trình.
Hiện nay, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông là Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Rau quả.
Kiêm Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Hoa, Cây Cảnh.
Với niềm say mê nghiên cứu không ngừng nghỉ, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Đông.
Đã đóng góp nhiều công trình, dự án nghiên cứu khoa học hợp tác quốc tế.
Đề tài nghiên cứu cấp nhà nước, cấp bộ.
Ông cũng chủ biên và tham gia biên soạn rất nhiều cuốn sách.
Và có hơn 70 bài báo khoa học đăng trên tạp chí khoa học uy tín về các vấn đề.
Bảo tồn nguồn gen, chọn, tạo giống, nhân giống, kỹ thuật canh tác.
Điều khiển sinh trưởng cho hoa, cây cảnh, các kết quả thử nghiệm sản xuất hoa, cây cảnh.
Đảm nhận khá nhiều vai trò, song ở lĩnh vực nào ông cũng hoàn thành và làm tốt nhiệm vụ của mình.
Đó cũng là lý do ông được đồng nghiệp, bạn bè quý mến, học trò kính trọng.
Định hướng phát triển hoa của trung tâm ấy, thì chúng tôi phải căn cứ vào tình hình của đất nước.
Không theo ý kiến chủ quan của mình được.
Nếu theo chủ quan của mình thích loại hoa gì mình phát triển thì không phản.

nếu theo chủ quan của mình mình thích gọi hoa gì thì mình phát triển không là cơ quan khoa học fail chấp nhận cho đất nước
Nếu như người bình thường chỉ yêu hoa với tư cách là một vẻ đẹp thiên nhiên.
Thì với Phó giáo sư Đặng Văn Đông.
Đối tượng nghiên cứu thú vị, vừa là sản phẩm giúp người dân làm giàu, lại vừa là cái đẹp nâng đỡ tâm hồn con người.
Sau thời gian dành cho công việc, ông trở về nhà chăm bẵm vườn cây mà ông tự tay chiết cành, trồng và chăm sóc.
Gặp ai ông cũng hào hứng chia sẻ về khu vườn nhỏ này.
Sự trân quý của ông đối với hoa có lẽ vì vậy mà sâu.